các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Theo luật sư, điều này không đồng nghĩa với việc người này vô tội.
Dưới góc độ pháp lý, luật sư Nguyễn Đức Hùng, giám đốc công ty luật trách nhiệm hữu hạn Thiện Duyên.
Đoàn luật sư thành phố Hà Nội phân tích, mặc dù kết quả xét nghiệm ADN cho thấy.
Cháu bé mới sinh không trùng huyết thống với người đàn ông bị tình nghi.
Tuy nhiên, điều này không đồng nghĩa với việc người đang bị tình nghi là vô tội.
Nếu kết quả điều tra, căn cứ vào các tài liệu chứng cứ khác chứng minh được.
Người đang bị tình nghi đã có hành vi làm chuyện đồi bại với bé gái.
Thì người này vẫn sẽ phạm tội giở trò đồi bại với người chưa đủ tuổi thành niên.
Bởi vì xét về mặt khách quan thì chỉ cần có hành vi làm chuyện người lớn là đã cấu thành tội danh này.
Theo luật sư Hùng, tội phạm được coi là hoàn thành khi người phạm đã thực hiện các hành vi nêu trên.
Không phụ thuộc vào việc có làm nạn nhân có thai hay không.
Việc bé gái có thai là hậu quả của hành vi phạm tội.
Không được quy định là dấu hiệu định tội bắt buộc đối với tội danh này.
Hậu quả làm nạn nhân có thai được quy định là tình tiết.
Định khung tăng nặng trách nhiệm hình sự tại điểm B khoản 2 điều 144.
Bộ Luật Hình sự năm 2015, sửa đổi bổ sung vào năm 2017 với khung hình phạt là phạt tù từ 12 năm đến 20 năm.
Trong vụ việc này, theo luật sư Hùng, cơ quan điều tra vẫn sẽ phải tiếp tục điều tra.
Xác minh làm rõ việc người đang bị tình nghi có hành vi xấu đối với bé gái hay không.
Nếu có thì người này vẫn phải chịu trách nhiệm hình sự theo quy định.
Tuy nhiên, nếu bị kết tội thì với kết quả xét nghiệm ADN không trùng huyết thống.
Người phạm tội sẽ không phải chịu tình tiết định khung tăng nặng là làm nạn nhân có thai.
Theo quy định tại điểm B, khoản 2 điều 142 Bộ Luật Hình sự năm 2015, sửa đổi bổ sung năm 2015.
Với kết quả xét nghiệm ADN của cháu bé cho thấy.
Có một người khác đã có hành vi làm chuyện đồi bại đối với bé gái.
Do đó, theo luật sư Hùng, cơ quan điều tra sẽ phải có trách nhiệm điều tra.
Xác định người này là ai để xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Đồng thời, cơ quan điều tra cũng phải làm rõ có hay không việc.
Nhiều người làm xâm hại với một người.
Nếu có thì những người phạm tội sẽ phải chịu trách nhiệm hình sự theo quy định tại điểm B, khoản 3.
Điều 142 Bộ Luật Hình sự năm 2015, sửa đổi bổ sung năm 2015.
Với loại và mức hình phạt quy định là phạt tù 20 năm, tù chung thân hoặc tử hình.
Trước đó, theo trình báo của gia đình anh A, bố cháu bé, đầu tháng 1 năm 2024.
Anh thấy cháu L có biểu hiện bất thường, gia đình gặng hỏi thì biết cháu đã mang thai.
Sau đó, gia đình đưa cháu L đến công an xã Tam Hiệp trình báo.
Anh A cho biết, qua lời kể của cháu bé thì một người hàng xóm đã thực hiện hành vi làm chuyện.
Người lớn với cháu nhiều lần trong những lúc cháu ở nhà một mình.
Đến tháng 4 năm 2024, L đã sinh một bé trai nặng 3 kg.
Sau đó, cơ quan chức năng đã tiến hành lấy mẫu ADN của bé trai vừa sinh để phục vụ công tác điều tra.
Đồng thời, lực lượng chức năng đã khởi tố vụ án để điều tra.
Tuy nhiên, kết quả ban đầu thì việc xét nghiệm ADN cho thấy.
Bé trai không trùng huyết thống với nghi phạm.
Anh A cho biết thêm, con gái ông đã tiết lộ về việc làm chuyện người lớn với một người đàn ông khác.
Người này là bạn anh A.
Sau khi có kết quả xét nghiệm ADN, công an cho biết họ đang tiếp tục điều tra và bảo gia đình chờ kết quả.
Thưa quý vị, trẻ em, nhất là trẻ em gái là đối tượng cần được bảo vệ trước các nguy cơ tiêu cực.
Ảnh hưởng đến tâm sinh lý nhằm giúp các em phát triển bình thường, khỏe mạnh.
Tuy nhiên, trước những tác động tiêu cực của xã hội, hành hung hoặc giở trò đồi bại, bắt cóc trẻ em vẫn diễn ra.
Thực trạng này đòi hỏi sự vào cuộc quyết liệt của những giải pháp hiệu quả của chính quyền, các cơ quan chức năng cũng như toàn xã hội.
Nhắc đến vụ bé gái NTVA sinh năm 2013, ngụ chung cư Sài Gòn Pearl, số 92 Nguyễn Hữu Cảnh, phường 22, quận Bình Thạnh.
Bị người tình và bố ruột đối xử tệ bạc, nhiều ngày liền dẫn đến thương tích nghiêm trọng.
Nhiều người chưa hết bàng hoàng.
Phẫn nộ. Vì bị thương tích quá nặng, khi người nhà đưa đi cấp cứu, bé gái đã không qua khỏi.
Tòa án đã tuyên các mức án thích đáng đối với hai bị cáo này, nhưng vụ việc một lần nữa gióng lên hồi chuông về vấn nạn đối xử tệ bạc với trẻ em.
Cũng liên quan trẻ em, mới đây, đối tượng Phạm Huỳnh Nhật Vi, 21 tuổi, quê Tiền Giang, đã bị các cơ quan chức năng khởi tố.
Bắt tạm giam về tội sử dụng người dưới 16 tuổi vào mục đích khiêu dâm.
Trước đó, khi thấy mẹ của hai bé không quan sát con mình khi đang bán.
Kẹo ở quận 1, Vi đã dụ dỗ các cháu đi theo mình rồi dẫn về nhà và tạm giữ các cháu nhiều ngày nhằm thực hiện các hành vi phi pháp.
Theo Công an thành phố Hồ Chí Minh, năm 2023, trên địa bàn xảy ra 186 vụ với 196 nạn nhân, 57 nam, 139 nữ.
Liên quan chút đòn roi, giở trò đồi bại đối với trẻ em.
Trong đó có 155 vụ giở trò đồi bại và 16 vụ liên quan đến việc đối xử tệ bạc.
Riêng 5 tháng đầu năm 2024.
Thành phố xảy ra 45 vụ với 46 nạn nhân, tỷ lệ các hành vi liên quan chiếm đến 40 vụ.
Đáng nói, các số liệu thống kê tuy có giảm so với năm 2000.
Nhưng cơ quan chức năng vẫn đưa ra cảnh báo về nguy cơ xấu xa trẻ em đang có dấu hiệu ngày càng tăng.
Thậm chí, nhiều vụ việc xảy ra trong thời gian dài, tái diễn nhiều lần với nhiều nạn nhân nhưng không bị phát hiện.
Độ tuổi trẻ em trong các vụ giở trò đồi bại có chiều hướng ngày càng nhỏ.
Tập trung nhiều ở độ tuổi từ 10 đến 16 tuổi.
Và phần lớn là các trẻ em gái.
Các chuyên gia trong lĩnh vực tâm lý, sức khỏe trẻ em cảnh báo.
Nhằm đạt được mục đích, các đối tượng đã và đang lợi dụng mạng xã hội để thực hiện nhiều hành vi, thủ đoạn của mình.
Vì lo sợ khi nhiều hình ảnh nhạy cảm bị lộ nên nhiều trẻ em phải chịu đựng và bị hành hạ suốt một thời gian dài.
Thành phố Hồ Chí Minh hiện có hơn 1,9 triệu trẻ dưới 16 tuổi.
Trong đó có hơn 9.800 trẻ có hoàn cảnh đặc biệt và 25.503 trẻ có nguy cơ rơi vào hoàn cảnh.
Đặc biệt, đây là các đối tượng cần có những giải pháp bảo vệ hiệu quả.
Nhằm chủ động ngăn chặn các hành vi gây tổn hại đến tâm hồn và cơ thể cho các em.
Do đó, các cơ quan chức năng, sở, ngành cần triển khai bền vững và hiệu quả các chiến lược truyền thông.
Đặc biệt là trong môi trường giáo dục để các em nhận thức về an toàn mạng, những hành vi xấu xa và biện pháp phòng chống.
Công tác này cũng cần sự vào cuộc mạnh mẽ và quyết liệt của các cơ quan chức năng.
Các tổ chính trị xã hội để góp phần tuyên truyền.
Cảnh báo đến các bậc cha mẹ, gia đình có con nhỏ trước các nguy cơ xảy ra.
Từ những thực trạng đã cảnh báo, các bậc cha mẹ cần chủ động tìm hiểu kiến thức để trò chuyện.
Hỗ trợ, chỉ dạy để con trẻ sớm nhận biết và phòng tránh các nguy cơ bị giở trò đồi bại, bóc lột.
Các cơ quan chức năng cần làm tốt công tác tiếp nhận, xử lý tin báo, tố giác về tội phạm.
Nâng cao chất lượng công tác điều tra, xử lý tội phạm giở trò xấu đối với trẻ em.
Tổ chức tập huấn, nâng cao năng lực cho đội ngũ cán bộ làm công tác về phòng ngừa, phát hiện, điều tra.
Xử lý tội phạm trút đòn roi, làm chuyện đồi bại với trẻ em, tội phạm trong lứa tuổi chưa thành niên.
Bạo lực gia đình và phòng chống mua bán người.
Theo tiến sĩ Vũ Thu Hương, chuyên gia giáo dục độc lập, thủ phạm của các vụ quấy rối.
Quấy rối trẻ em đa số là người thân quen của nạn nhân.
Nạn nhân thiếu kiến thức, kỹ năng để phòng tránh, bị giở trò xấu xa là nguyên nhân chính dẫn đến các vụ việc đau lòng này.
Tiến sĩ Vũ Thu Hương cũng cho rằng trẻ em thiếu hiểu biết về kiến thức tình yêu.
Giới tính cũng là một nguyên nhân của việc hay bị giở trò đồi bại.
Ngoài ra, kiến thức pháp luật của trẻ cũng vô cùng hạn chế.
Những thông tin mới nhất sẽ được chúng tôi cập nhật liên tục để gửi đến quý vị và các bạn.
Cảm ơn đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.